Cáo buộc cho nhiều người vay tiền dưới hình thức hợp đồng chuyển nhượng tài sản rồi chiếm đoạt tổng giá trị 1.048 tỷ đồng. Qua hồ sơ vụ án và căn cứ vào lời khai của các bị cáo, người liên quan, hội đồng xét xử nhận định có đủ cơ sở để xác định.
Từ năm 2019 đến năm 2020, bị cáo Thanh và hai con gái thông qua môi giới đã cho ông Lâm Sơn Hoàng, Nguyễn Huy Đông, Nguyễn Văn Trung và bà Đặng Thị Kim Oanh vay tiền với lãi suất là 3% một tháng.
Bị cáo Trần Quý Thanh là người trực tiếp làm việc, trao đổi với người vay tiền môi giới, rồi thông báo cho hai con là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích nên phải chịu trách nhiệm chính.
Chịu trách nhiệm tiếp theo là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích, các bị cáo che giấu việc vay tài sản bằng ký hợp đồng góp vốn có biến động sang tên, chuyển nhượng, thậm chí khởi kiện tranh chấp ra tòa.
Bị hại khi chuẩn bị đủ tiền thì bị cáo lấy lý do không trả lại tài sản.
Cả ba bị cáo trong vụ án là ông Trần Quý Thanh, Trần Ngọc Bích và Trần Uyên Phương được hội đồng xét xử ghi nhận các tình tiết giảm nhẹ như có nhân thân tốt, phạm tội lần đầu, có đóng góp cho phát triển kinh tế xã hội, tạo việc làm cho hàng nghìn người lao động.
Từ các nhận định trên, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Quý Thanh 8 năm tù, Trần Uyên Phương 4 năm tù, riêng bị cáo Trần Ngọc Bích bị tuyên phạt 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Ngô Văn Quyết, trú tại xã Gia Lâm, huyện Gia Lâm, tỉnh Lâm Đồng. Tỉnh Lâm Đồng vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng tháng 11 năm 2022, do có nhu cầu mua đất canh tác nên thông qua người môi giới, anh Lương Công Thiện, chú tỉnh Bình Phước đã gặp Quyết.
Lúc này Quyết nói muốn bán hơn 5,3 hectare đất tại xã Nam Ca, huyện Lắc.
Tỉnh Đắk Lắc, hai bên thỏa thuận mua bán mảnh đất với giá là 1 tỷ 780 triệu đồng.
Giao dịch mua bán xong vào ngày 9 tháng 6 năm 2023, anh Thiện tiến hành trồng cây trên diện tích đất trên thì phát hiện bà Nguyễn Thị Trang, trú tại huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng mới chính là chủ của mảnh đất này.
Sau đó anh Thiện đã làm đơn tố cáo đến cơ quan công an. Quá trình điều tra, Quyết luôn khai báo quanh co và khai đã nhận của anh Thiện 1 tỷ 650 triệu đồng. Số tiền chiếm đoạt được, Quyết đã tiêu xài cá nhân hết. Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố vừa bắt giữ đối tượng chiếm đoạt hàng tỷ đồng của các nhà hảo tâm đóng góp làm từ thiện. Đối tượng là Lê Đình Hải, trú thành phố Hồ Chí Minh, thông qua nhiều tài khoản mạng xã hội Facebook, Hải đã mạo danh một ni sư sinh sống tại Huế, sử dụng hình ảnh của các nạn nhân đang điều trị ở các bệnh viện lớn trên địa bàn.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Lê Đình Hải để phục vụ điều tra mở rộng. Chế tạo, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và tàng trữ trái phép vật liệu nổ, Đoàn Văn Thể, chú huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang vừa bị Tòa Nhân dân tỉnh Kiên Giang đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 30 tháng tù.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 6 năm 2023, Thể đến Cà Mau chơi và gặp Hoàng không rõ nhân thân lai lịch, quen nhau lúc đi làm thuê ở Phú Quốc, biết Hoàng có súng nên Thể hỏi xin và được Hoàng đưa cho một bộ cò súng.
Cùng với nhiều viên đạn, vỏ đạn, hạt nổ, thuốc nổ, đồng thời bán cho Thể 1 kg đạn trì. Sau đó Thể về nhà chế tạo thành súng và mang đi bắn chim hai lần. Đến ngày 22 tháng 8 năm 2023, Thể tiếp tục mang súng đi bắn chim thì bị bắt quả tang.
Qua kết quả giám định khẩu súng, đạn và thuốc nổ nói trên là vũ khí quân dụng và vật liệu nổ, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Thể 1 năm 6 tháng tù về tội chế tạo, tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và 1 năm tù về tội.
Tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Vào sáng ngày hôm nay, trong quá trình đi làm thủy sản, 6 nữ ngư dân bị đắm thuyền nan do dông lốc trên biển, trong đó 2 người thoát nạn, 4 người mất tích. Hiện các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Quảng Ninh, Công an thị xã Quảng Yên và các lực lượng liên quan đang nhanh chóng triển khai cứu hộ cứu nạn, tìm kiếm người mất tích.
Vào khoảng trên 250 người gồm các lực lượng công an và các đơn vị chức năng.
Hàng chục phương tiện tàu, xuồng chuyên dụng và phương tiện của người dân đang triển khai tìm kiếm người mất tích.
Phương án tìm kiếm cứu nạn hiện đang gặp khó khăn do thủy triều lên.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục đánh giá xu hướng của thủy triều để khoanh vùng, tập trung giả soát, tìm kiếm, cứu hộ nạn nhân mất tích.
Đến 13 h 15 chiều nay, các lực lượng đã tìm thấy thi thể của chị Nguyễn Thị Mơ.
Hiện lực lượng chức năng cùng với người dân đang tiếp tục thực hiện công tác tìm kiếm các nạn nhân bị mất tích khác.
Thưa quý vị, một chiếc móc khóa tưởng chừng như là nhỏ bé nhưng lại mang lại hiệu quả to lớn trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Được triển khai trong những năm gần đây, mô hình móc khóa an ninh được xem là một cách làm hay của Công an xã Vĩnh Thái, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Xin mời quý vị cùng theo dõi những hiệu quả mà mô hình này đã mang lại.
Những ngày cuối năm học, để chuẩn bị cho dịp nghỉ hè của học sinh, lực lượng công an xã Vĩnh Thái, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đã đến làm việc với trường.
Cùng với đó, trao thêm cho nhà trường những chiếc móc khóa để trao cho học sinh.
Trên mỗi chiếc móc khóa đều ghi số điện thoại của chủ tịch xã, trưởng công an xã và trực ban công an xã.
Thì lúc đầu chúng tôi là phát với các cái hộ gia đình.
Sau các hộ gia đình thì chúng tôi bắt đầu.
Tập trung vào đối tượng là học sinh, giúp cho các em có động lực trong công tác và chấp hành tốt các cái luật như luật an toàn giao thông, bạo lực học đường.
Khi có cái vụ việc xảy ra ở học đường thì các em kịp thời điện cho lực lượng công an xã hoặc là có thể là nhờ phụ huynh của mình điện cho lực lượng công an xã.
Đây là một cái mô hình hết sức là quan trọng đối với nhà trường để rồi triển khai đến học sinh, phụ huynh trong cái việc các cái bảo đảm an ninh trật tự của nhà trường cũng như là xung quanh nhà trường hết sức là thành công.
Đã có những giai đoạn lực lượng công an và Ủy ban nhân dân xã liên tục nhận được những cuộc gọi phản ánh thông tin của người dân về lừa đảo qua mạng, giải đáp thủ tục hành chính, các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự tại địa phương.
Sau một thời gian triển khai, đến nay những chiếc móc khóa như thế này đã trở thành những đồ vật thân thiết gắn bó với mỗi người dân nơi đây.
Nói chung là ân trưởng công an xã là có là giao tặng, nói chung là mỗi mỗi người dân là đều có hết, có việc gì là có cứ gọi tới anh thôi.
Người dân là chủ yếu là làm nghề đánh bắt thủy hải sản gần bờ. Vì vậy thì cái điện thoại smartphone thông minh là rất ít.
Thì bà con là có cái móc khóa này, khi có cái việc thì bà con có kịp thời phản ánh những cái thông tin.
Hiện nay là cái tình hình là lừa đảo qua không gian mạng rất là nhiều. Thì khi các cái số điện thoại là điện đến, người ta sẽ điện lại cho công an xã.
Và qua cái công an xã thì chúng tôi sẽ xác minh và trả lời cho bà con để tránh hạn chế tối thiểu cái việc bà con bị lừa qua không gian mạng. Trên.
Điện thoại thì đã cung cấp cho lực lượng công an cũng như Ủy ban xã những thông tin về tình hình an ninh trật tự.
Các cái tình hình về các cái tai nạn, các cái hoạt động trên biển cũng như những khó khăn mà nhân dân gặp phải.
Chính vì vậy công tác lãnh đạo chỉ đạo và đảm bảo công tác an ninh trên địa bàn xã gặp rất nhiều thuận lợi.
Được triển khai trong những năm gần đây và đã mang lại hiệu quả tích cực. Hàng năm, lực lượng công an xã Vĩnh Thái đều tiến hành rà soát.
Và cấp phát những đợt móc khóa mới cho người dân.
Không chỉ đối với người dân đang sinh sống tại địa bàn xã mà còn có những người dân địa phương đi làm ăn xa, sinh sống ở nơi khác.
Đây là một kênh thông tin, một cầu nối để người dân có thể tìm hiểu, phản ánh thông tin về địa phương.
Qua đó góp phần tích cực vào công tác đảm bảo an ninh trật tự nói riêng, cũng như việc xây dựng, phát triển kinh tế, xã hội nói chung.
Hộ khẩu thường trú tại bản Suối Hộc, xã Trung Lý, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Còn ra quyết định truy nã số 29 ngày 6 tháng 7 năm 2021 đối với đối tượng Phàng Thị Mang, sinh năm 1980.
Hộ khẩu thường trú tại bản Khằm, xã Trung Lý, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và đối tượng Cù Quốc Quân, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại phố 1.
Lâm Sa, thị trấn Cành Nàng, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã số 04 ngày 8 tháng 2 năm 2021.
Của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa, cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.